Theo thông tin từ Ban Chỉ đạo Quốc gia về phòng chống thiên tai, bão số 5 sẽ ảnh hưởng đến các tỉnh ven biển của nước ta.
Đặc biệt vùng tâm bão có khả năng ảnh hưởng trực tiếp đến các tỉnh thành từ Quảng Bình đến Đà Nẵng.
Theo dự báo, bão sẽ đổ bộ vào nước ta trong khoảng trưa chiều ngày 18 tháng 9, tiếp tục mạnh lên và di chuyển vào đất liền.
Đặc biệt thời điểm bão đổ bộ cũng là lúc thủy triều lên đỉnh, có khả năng gây ảnh hưởng đến các vùng trũng, khu vực ven biển.
Vùng ven biển đúng là phải rất thận trọng. Để làm sao một là không chủ quan.
Chứ chủ quan lại bảo nghe đài này nghe đài khác, nó nhẹ nó này thế khác.
Bởi vì là gắn cái này với triều cường đỉnh cao, đúng không ạ? Cho nó là.
Nó sẽ xảy ra cái chuyện đó, do nó vùng trũng, vùng thấp của những cái cụm dân cư ven biển, những vùng thấp mà hết sức lưu ý.
Bên cạnh đó cần kiểm tra rà soát bảo đảm an toàn các hồ chứa và hạ du.
Đối với các hồ chứa thủy điện nhỏ, hồ thủy lợi sung yếu, chủ động thu hoạch và điều tiết nước cho trồng trọt.
Sẵn sàng sơ tán dân cư khu vực nguy hiểm ven biển, vùng trũng thấp, khu vực có nguy cơ lũ quét, sạt lở đất, nhất là khách du lịch.
Các tỉnh nằm trong khu vực nguy hiểm tiếp tục rà soát, cập nhật các phương án ứng phó với bão, bảo đảm an toàn cho người dân.